Mới đây, Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ vừa tiếp nhận và điều trị cho trường hợp một người bệnh bị suy tuyến thượng thận do tự ý điều trị bằng thuốc không rõ nguồn gốc.
Người bệnh là DHS 61 tuổi ở xã Hiển Quan, huyện Tam Nông, nhập viện với các biểu hiện mặt to tròn, chân tay teo nhỏ và xuất hiện các vết tím đen, người mệt mỏi, ăn uống kém.
Người bệnh cho biết bị bệnh tiểu đường, tăng huyết áp, tăng mỡ máu, đã tự điều trị tại nhà bằng thuốc bột mua trên mạng không rõ nguồn gốc và thành phần với giá 16.000 đồng một gói trong thời gian dài.
Qua thăm khám và kết quả xét nghiệm cận lâm sàng, người bệnh được chẩn đoán suy tiến thượng thận. Sau một tuần điều trị tích cực, sức khỏe người bệnh hiện tại đã tiến triển tốt, người đỡ mệt mỏi, các chỉ số đã về mức bình thường.
Trong thời gian qua, tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ cũng đã ghi nhận rất nhiều trường hợp người dân gặp các vấn đề về sức khỏe, tuy nhiên đã tự ý mua thuốc không rõ thành phần và nguồn gốc về dùng.
Chỉ đến khi có nhiều tác dụng phụ không mong muốn mới đến gặp bác sĩ và thường ở trong tình trạng rất nặng, gây khó khăn trong quá trình điều trị.
Các loại thuốc trôi nổi trên thị trường, quảng cáo trên mạng xã hội thường không có nguồn gốc, thành phần rõ ràng và rất có thể bị trộn corticoid kéo dài, có tác dụng phụ không như mong muốn. Người bệnh nếu dùng.
Corticoid kéo dài sẽ gây ức chế hoạt động của tuyến thượng thận. Các triệu chứng suy tuyến thượng thận thường gặp sẽ bao gồm khó chịu, mệt mỏi, đau cơ, chóng mặt, buồn nôn, béo phì vùng cổ, mặt, bụng, mặt to tròn, yếu cơ, teo tứ chi, da mỏng, dễ bầm tím, rậm lông.
Khi đang dùng corticoid liều cao kéo dài, nếu ngừng thuốc hoặc giảm liều đột ngột có thể dẫn tới các triệu chứng suy tiến thượng thận cấp với các biểu hiện như tụt huyết áp, mệt, buồn nôn, nôn, rối loạn ý thức do rối loạn điện giải, thậm chí có thể tử vong nếu không được phát hiện và cấp cứu kịp thời.
Vì vậy, người dân cần phải tuân thủ điều trị và chỉ dùng thuốc khi có chỉ định của bác sĩ.
Tuyệt đối không mua những loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, không tự chữa bệnh theo các bài thuốc truyền miệng.
Với những loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, người bán đã đánh trúng tâm lý muốn nhanh khỏi bệnh của nhiều người, đặc biệt bệnh nhân mạng tính, bệnh nan y đang cảm thấy khổ sở, đau đớn, phiền phức do bệnh tật gây ra.
Thậm chí để tăng thêm niềm tin người bệnh, nhiều cơ sở kinh doanh còn ngang nhiên cắt ghép video có sự dẫn dắt của người nổi tiếng.
Nhiều đoạn quảng cáo còn lấy hình ảnh của các bác sĩ danh tiếng để truyền ghép rồi cắt ghép, giới thiệu sản phẩm.
Khi có nhu cầu, khách hàng chỉ cần nhấc điện thoại và mô tả với vài triệu chứng của bản thân thì ngay lập tức sẽ được đầu dây bên kia hỏi địa chỉ, ship thuốc về tận cửa, với lời dặn phải uống thuốc đủ thời gian quy định từ 3 đến 6 tháng mới khỏi bệnh vĩnh viễn.
Nếu như chỉ uống hết đợt đầu thì chỉ khỏi tạm thời.
Hậu quả mà quảng cáo độc hại này gây ra đó là những ca tử vong tức thời, những ca nhập viện trong tình trạng thập tử nhất sinh, nếu điều trị kịp thời cũng gây ra những tổn thương không hề nhỏ đối với sức khỏe. Trước thực trạng trên, Cục Quản lý Dược Bộ
Y tế đã ban hành công văn số 7350 gạch chéo QLG gạch ngang CL gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố về việc tăng cường công tác quản lý chất lượng thuốc.
Công văn của Cục Quản lý Dược cho biết, trong thời gian gần đây, qua thanh tra kiểm tra, các cơ quan chức năng tại một số tỉnh thành đã phát hiện, xử lý một số cơ sở kinh doanh thuốc không duy trì việc tuân thủ các quy định về thực hiện quản lý dược, mua bán thuốc không rõ nguồn gốc.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người bệnh, đảm bảo chất lượng thuốc cung ứng cho công tác phòng chữa bệnh, thực hiện có hiệu quả có công tác phòng chống thuốc giả, thuốc lậu, thuốc không rõ nguồn gốc.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố khẩn trương chỉ đạo cơ sở kinh doanh dược, cơ sở sử dụng thuốc tăng cường công tác quản lý, thực hiện quy định về hiện hành của sản xuất, kinh doanh, lưu thông phân phối, sử dụng thuốc và quy định về ghi nhãn thuốc.

Đối chiếu hồ sơ sổ sách, đối chiếu hàng hóa, kịp thời phát hiện thuốc hết hạn, thuốc có nghi ngờ về chất lượng.
Nghiêm cấm mua bán các loại thuốc không rõ nguồn gốc, thuốc trôi nổi, thuốc hết hạn sử dụng.
Thuốc đã có thông báo thu hồi thuốc của các tổ chức cá nhân không có giấy phép kinh doanh dược.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Dược yêu cầu cơ sở kinh doanh phải nhanh chóng xây dựng.
Thực hiện hồ sơ sổ sách thích hợp để đảm bảo truy tìm lại những cơ sở sản xuất, cơ sở nhập khẩu.
Vào cơ sở cung ứng cũng như cơ sở kinh doanh, sử dụng cá nhân đã mua.
Các thông tin này phải có sẵn để cung cấp cho cơ quan quản lý và người sử dụng dù ở đầu hay cuối để phân phối.
Tại công văn này, Cục Quản lý Dược cũng chỉ đạo thanh tra Sở Y tế, phòng nghiệp vụ dược.
Phòng quản lý nghề, phòng y tế quận, huyện phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra định kỳ và đột xuất với các cơ sở kinh doanh sử dụng các loại thuốc trên địa bàn.
Trong việc thực hiện quy chế chuyên môn về dược, duy trì việc đáp ứng với việc tiêu chuẩn thực hiện tốt.
Việc mua bán thuốc có nguồn gốc, hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định hiện hành đối với cơ sở cá nhân vi phạm mua bán thuốc giả.
Thuốc không rõ nguồn gốc, thuốc nhập lậu, thuốc hết hạn sử dụng, thuốc bị thu hồi, thuốc không có hóa đơn chứng tử phù hợp.
Đặc biệt, cần để tập trung vào công ty, vào đầu mối, cơ sở bán thuốc lẻ và tuyến cuối phân phối thuốc đến tay người tiêu dùng.
Việc sử dụng các loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ rất nguy hiểm.
Khi vào cơ thể, các loại thuốc sẽ đào thải qua gan và thận, thậm chí có thể dẫn tới tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Các chuyên gia y tế cho biết hiện vẫn còn có một bộ phận không nhỏ người dân thiếu quan tâm đến sức khỏe của mình.
Cũng như không có điều kiện để tiếp cận với các nguồn thông tin chính xác, uy tín.
Thực tế có một số cơ sở đã hứa hẹn dùng các loại thuốc khác nhau để chữa bệnh nhân khỏi hoàn toàn.
Và điều đó sẽ khiến nhiều người tin tưởng và làm theo.
Người dân cần phải tỉnh táo cho đời bác sĩ điều trị để được tư vấn cũng như cho lời khuyên phù hợp.
Tránh sử dụng những loại sản phẩm không rõ nguồn gốc, không được Bộ Y tế cấp phép.
Các bác sĩ cũng khuyên cáo người dân cần để đi thăm khám sức khỏe định kỳ, thường xuyên kiểm tra đường huyết.
Tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Khi thấy xuất hiện những dấu hiệu bất thường, người bệnh cần nhanh chóng đến cơ sở y tế để được kiểm tra điều trị kịp thời.
Để tránh tiền mất tật mang, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng, người dân hết sức cảnh giác với những quảng cáo.
Rầm rộ về thuốc đặc trị, cam kết chữa khỏi bệnh hoàn toàn, đồng thời cần để nhận biết quảng cáo.
Mang những nội dung trái đối với quy định.
Người dân nên tìm hiểu kỹ thông tin, khám chữa bệnh và mua thuốc tại cơ sở y tế uy tín được nhà nước cấp phép.
Khi bị bệnh, người bệnh cần đến cơ sở y tế uy tín được Bộ Y tế cấp phép để thăm khám, tư vấn, điều trị.
Và sử dụng thuốc một cách khoa học theo đúng phác đồ của bác sĩ, dược sĩ.
Tuyệt đối không tự ý mua thuốc và sử dụng khi không có chỉ định của bác sĩ để tránh hậu quả nghiêm trọng.
Thuốc là loại hoàng hóa đặc biệt liên quan trực tiếp đến sức khỏe con người.
Cho nên quy định về việc bán lẻ thuốc cũng được quy định rất chặt chẽ.
Không phải ai cũng có thể bán thuốc, Điều 3233 Luật Dược 2016 quy định.
Thuốc là loại hàng hóa đặc biệt, cơ sở bán lẻ thuốc chỉ bao gồm bốn hình thức.
Nhà thuốc, quầy thuốc, tủ thuốc trạm y tế xã phường thị trấn, cơ sở chuyên bán lẻ dược liệu.
Thuốc dược liệu, thuốc cổ truyền. Ngoài ra nhà thuốc tư nhân phải có địa điểm.
Khu vực bảo quản, trang thiết bị bảo quản, tài liệu chuyên môn kỹ thuật và nhân sự.
Đáp ứng thực hành tốt cơ sở bán lẻ thuốc.
Tuy nhiên hiện nay, vì mục đích trục lợi cá nhân do trình độ hạn chế.
Nên các vị thuốc đông y đã bị người ta sử dụng bừa bãi, bào chế không đúng cách.
Và cá biệt có nơi trộn thêm các loại tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ để giảm nhanh hiệu quả của bệnh.
Người bệnh luôn có tâm lý, có bệnh thì vai tư phương, hay đói thì ăn, đau uống thuốc.
Với những lời quảng cáo có cánh lại xính thuốc ngoại nên không ít người tin.
Thậm chí sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn để mua.
Người bán hàng để trục lợi cá nhân đã quảng cáo rằng sẽ điều trị triệt để.
Dứt điểm 100% hay không có độc hại đối với cơ thể, hoàn toàn từ thảo dược thiên nhiên.
Từ đó thu hút rất nhiều người tiêu dùng đã mua phải những loại mặt hàng không rõ nguồn gốc này.
Đặc biệt với những người mắc các bệnh mãn tính như xương khớp, đái tháo đường, tăng huyết áp.
Thì việc sử dụng thuốc tân dược kéo dài sẽ khiến người bệnh cảm thấy mệt mỏi.
Có nhiều người cho rằng thuốc đông y là lành tính mang tới hiệu quả cao.
Vì vậy, dù chưa thăm khám, người bệnh đã vội đặt cược tính mạng sức khỏe của mình.
Cho dù có những rủi ro không thể lường trước được hậu quả.
Việc tự ý mua và sử dụng các loại thuốc đông dược không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thuốc dởm, thuốc kém chất lượng và chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Đã khiến không ít người bị ngộ độc, suy gan, suy thận, thậm chí là tử vong.
Mặc dù các phương tiện truyền thông đại chúng liên tục đưa ra các khuyến cáo hậu quả đáng tiếc.
Về việc sử dụng thuốc đông y không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhưng vì tin theo những lời quảng cáo trên mạng xã hội, nhiều người đã sử dụng các loại sản phẩm được cho là lành tính một cách tràn lan. Kết quả, bệnh chưa thấy khỏi đâu.
Tiền mất tật mang. Theo các bác sĩ, thuốc nam ở cơ sở chính thống.
Gia truyền từ xưa được Bộ Y tế cấp phép thì rất tốt.
Tuy nhiên, cũng có những cơ sở không rõ nguồn gốc, trôi nổi, quảng cáo tràn lan trên mạng xã hội.
Người dân tuyệt đối không nên mua và sử dụng vì có thể ảnh hưởng đến tính mạng.